Tại tỉnh Quảng Nam, đội cảnh sát giao thông đường thủy đã phát hiện và bắt giữ hai ghe máy vận chuyển hàng chục khúc và phách gỗ trái phép.
Tại đoạn sông Thu Bồn chảy qua xã Điện Phương, thị xã Điện Bàn.
Qua tuần tra, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Nam đã phát hiện hai ghe máy đang vận chuyển một lượng gỗ rất lớn trên sông Thu Bồn.
Tuy nhiên, khi thấy lực lượng chức năng phát hiện, các đối tượng đã dùng dựa chặt dây thả gỗ lậu chìm xuống sông phi tang rồi lái ghe bỏ chạy.
Đến 16 giờ chiều cùng ngày, lực lượng chức năng đã trục vớt được 50 khúc và phách gỗ các loại từ nhóm 3 đến nhóm 8.
Phần lớn, các khúc và phách gỗ có kích thước dài hơn 3 mét với tổng khối lượng hơn 10 mét khối.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra, truy tìm các đối tượng vận chuyển số gỗ trái phép này.